Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai phối hợp với Tổng cục Lâm nghiệp vừa tổ chức hội nghị đánh giá thực hiện dự án khẩn cấp bảo tồn voi tỉnh Đồng Nai giai đoạn
Hiện trên địa bàn có tổng cộng 16 cá thể voi rừng phân thành hai nhóm, phân bố khá rộng trong địa phận vườn quốc gia Cát Tiên, khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai và lâm trường La Ngà.
Trong tháng 7 năm 2017, hàng rào điện tử có chiều dài 50 km đã được đưa vào vận hành thử nghiệm và có tác dụng rõ rệt trong việc ngăn voi xuất hiện tấn công, phá hoại hoa màu của người dân.
Tuy nhiên khi bị ngăn, đàn voi đã men theo hàng rào đến điểm chưa có hàng rào điện, tiếp tục vào phá hoại hoa màu của người dân.
Lãnh đạo Tổng cục Lâm nghiệp đề nghị từ nay đến năm 2020, tỉnh Đồng Nai phải vận hành, sử dụng hiệu quả hàng rào điện đã xây dựng, đồng thời xem xét đánh giá cụ thể và có lộ trình xây dựng tiếp 20 km hàng rào điện.
Nhằm bảo vệ voi rừng trên địa bàn.